Liên quan đến vụ việc các đối tượng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
làm 9 người thiệt mạng và 2 người bị thương.
Vào ngày 20 tháng 6, Thiếu tướng Lê Vinh Quy, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đến nay cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 74 đối tượng liên quan.
Thu giữ nhiều vũ khí vật chứng, đồng thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh đã khẩn trương tập trung triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh.
Để truy bắt bằng được các đối tượng gây ra vụ việc tại huyện Chư Quynh.
Đến nay đơn vị đã giải cứu an toàn 3 con tin.
Mời làm việc 109 đối tượng liên quan, trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thu giữ 15 khẩu súng các loại, 1.199 viên đạn cùng nhiều vũ khí, phương tiện và vật chứng khác.
Liên quan đến vụ việc gây rối trật tự công cộng tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vào ngày 15 tháng 6.
Đến nay, cơ quan điều tra công an huyện Đức Linh đã tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam nhiều đối tượng có liên quan.
Bước đầu xác định do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày 15 tháng 6.
Nhóm của Hồ Văn Tư và nhóm của Nguyễn Quốc Bảo đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 12 h ngày 15 tháng 6, nhóm của Tư đã xông vào tiệm cầm đồ.

Nhóm của Bảo, Tư đã dùng súng tự chế bắn.
Nhóm của Bảo lấy hung khí chuẩn bị sẵn đánh trả, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận tin báo, công an huyện Đức Linh và công an thị trấn Võ Xu, tỉnh Bình Thuận đã kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Vụ việc đã được lực lượng công an ngăn chặn kịp thời nên chưa xảy ra thương vong về người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh cũng đã khởi tố bị can 14 đối tượng.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam 12 đối tượng.
Hiện đã bắt giữ được 7 đối tượng và đang tiếp tục truy bắt 5 đối tượng còn lại.
Thu giữ 3 khẩu súng tự chế, 23 viên đạn cao su, 14 hung khí tự chế các loại, một xe ô tô.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 10 bị cáo cùng chú tỉnh Bình Phước.
Về các hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng, tổng cộng với mức hình phạt là 132 năm 6 tháng tù.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 11 năm 2021, Nguyễn Duy Quốc Trường và Trịnh Công Quỳnh.
Đã hẹn đến khu cát tường Phú Hưng thuộc xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây hơn 10 đối tượng của nhóm đã tham gia hỗn chiến.
Trong lúc đánh nhau thì một người đã bị chém tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng đã lần lượt ra cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi.
Bốc đầu xe máy trên nhiều tuyến phố, nhóm 6 thanh niên trong độ tuổi.
mười bốn đến mười năm tuổi đã bị giết
22 đều trú thành phố Hà Nội đã bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Nhóm thanh thiếu niên này đã phóng xe lạng lách đánh võng, liên tục bốc đầu xe.
Nhóm này còn vừa nằm ra yên xe vừa điều khiển xe.
Một trong số các thanh niên này đã dùng điện thoại quay lại những hình ảnh.
Và đăng tải trên mạng xã hội.
Đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã làm việc và bàn giao nhóm thanh niên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ ngày 3 đến ngày 10 tháng 6, các thanh niên trong nhóm này đã lần lượt.
Đến cơ quan điều tra để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa thực hiện.
Lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, chú thị xã An Nhơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng khai nhận thường xuyên điều khiển xe máy trên các tuyến đường.
Để tìm kiếm mục tiêu.
Khi phát hiện nạn nhân là phụ nữ đang tham gia giao thông.
Có mang theo túi sách hoặc là nữ trang thì tiếp cận để thực hiện hành vi cướp giật.
Rồi tẩu thoát.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, Hiếu đã thực hiện trót lọt hai vụ cướp giật tài sản.
Trước đó Hiếu từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.
Vừa ra tù vào tháng 3 năm 2023 đến nay lại tiếp tục phạm tội.
Tìm mua ma túy trong các hội nhóm kín trên mạng xã hội.
Đặt mua về rồi đăng giao bán trên các trang cá nhân và trong các hội nhóm.
Đối tượng Lê Minh Dũng, chú tại xã thị xã Phú Thọ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Khi đang có hành vi tàng trữ ma túy dạng cỏ mỹ với mục đích mang đi kiếm lời.
Dũng đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang, thu giữ tại chỗ ba túi cỏ mỹ.
Với tổng khối lượng là 28,16 gram và 5 điếu thuốc.
Lá bên trong có cỏ mỹ, khối lượng là 6,7 gram.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ 5,35 gram cỏ mỹ, 7 điếu thuốc lá.
Bên trong có cỏ mỹ, khối lượng là 8,33 gram và một cân điện tử.
Tôi đặt mua ma túy cỏ Mỹ ở trên trang cá nhân Facebook, các hội nhóm ở trên Facebook.
Và khi đặt mua được ma túy về rồi thì tôi có đăng tải các thông tin về ma túy.
Cỏ Mỹ trên Facebook và đăng bán công khai ở trên Facebook trang cá
Tôi và nhờ bạn bè giới thiệu là tôi có bán ma túy cỏ Mỹ.
Và liên lạc qua số điện thoại và Facebook cá nhân của tôi.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận từ tháng 4 năm 2023 đến khi bị bắt đã thực hiện mua bán cỏ mỹ.
Nhiều lần cho các đối tượng trên địa bàn các huyện Lâm Thao, Phù Ninh, thị xã Phú Thọ.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Dũng nhận được sự giúp sức của Nguyễn Ngọc Tuấn.
Sinh năm 2005, trú tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Tuấn nhiều lần chở Dũng đi bán ma túy cỏ Mỹ cho một số đối tượng trên địa bàn huyện Phù Ninh.
Sau 28 năm trốn truy nã về tội tham mô tài sản xã hội chủ nghĩa, đối tượng Trần Thị Dung.
Quê quán xã Hương Thủy, huyện Hương Khê đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó, quá trình là cán bộ tín dụng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Thạch Hà.
Từ tháng 1 cho tới tháng 9 năm 1995, Dung đã lập 20 bộ khế ước để chiếm đoạt trên 190 triệu đồng.
Rồi bỏ trốn. Dung đã bị khởi tố bị can về tội tham mô tài sản xã hội chủ nghĩa.
Và ban hành quyết định truy nã vào tháng 10 năm 1995.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2023, xác định người có tên Trần Thị Bích Thảo chính là đối tượng truy nã Trần Thị Dung.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ.
Quá trình làm việc, Dung thừa nhận để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Đã thay đổi họ tên thành Trần Thị Bích Thảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã phục hồi vụ án để tiếp tục điều tra xử lý.
Do có sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch UBND xã này vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ.
Về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều.
Nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được UBND tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương.
Với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phùng Kiệm Phụng.
Tuổi, chú huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân là anh Hoàng Văn Pham, 35 tuổi, chú huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 4 tháng 9 năm 2022, Phụng mang theo súng cùng với khoảng 10 viên đạn trì để đi săn thú.
Trên đường về, nhìn thấy anh Pham, nhớ lại mâu thuẫn cũ vào năm 2000.
Phụng bị anh Pham đánh do có tranh chấp đất rẫy.
Đối tượng đã nấp trong dãy rồi bắn một phát đạn làm trúng vào tay trái và chân trái của nạn nhân.
Gây án xong, Phụng rời khỏi hiện trường và vứt khẩu súng xuống suối.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu, điều trị với tỷ lệ thương tật là 3%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phùng Kiệm Phụng 9 năm tù giam về tội giết người.
Cướp giật dây chuyền của trẻ em, đối tượng Lê Văn Khánh sinh năm 1994, chú huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công.
An huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ, vào trưa ngày 16 tháng 6, Khánh điều khiển xe mô tô từ huyện Châu Thành đến xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc để thăm người thân.
Khi đi đến khu vực ấp Tân Thông 5, xã Thanh Tân, thấy một bé gái khoảng 9 tuổi đi bộ trên đường.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng. Đối tượng đã điều khiển xe áp sát bé gái, sau đó giật sợi dây chuyền rồi tẩu thoát về hướng thành phố Bến Tre. Nghe tiếng chi hô của bị hại, người dân đã truy bắt được Lê.
Văn Khánh cùng tăng vật, sau đó bàn giao cho cơ quan công an.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai bị cáo là Azu và Achuret cùng 25 tuổi.
Trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về tội mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, A Du được một người đàn ông người Lào không rõ nhân thân lai.
Lịch gọi điện thoại nói cần tìm người mua ma túy, A Du đã nhận lời.
Sau khi tìm được người mua ma túy, Azu đã thông báo lại cho người đàn ông và thống nhất với giá là 400 triệu đồng.
Về phần Acharet, vào khoảng 7 giờ ngày 13 tháng 9 năm 2022, người đàn ông Lào trên gọi điện thoại cho Acharet nói.
Đến dãy khu vực cầu sắt để lấy ma túy đem giao cho khách với tiền công là 10 triệu đồng.
Achoret đồng ý và điều khiển xe mô tô đến nhà nghỉ Vendo để gặp Azu theo hướng dẫn của người đàn ông Lào.
Tại đây, trong lúc giao dịch ma túy thì Azu và Acharet đã bị tổ công tác liên ngành kiểm tra phát hiện và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Cùng với tang vật là 700 g heroin.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Acharet 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
A Du 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang đang tạm giam đối tượng Nguyễn Tuấn Kiệt, sinh năm 1996.
Cư ngụ tại ấp Cái Chốt, xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Tuấn Kiệt bị tổ phòng chống tội phạm hình sự và ma túy công an thị xã Cai Lậy phát hiện hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 5 tháng 5 năm 2023, khi đối tượng điều khiển xe mô tô với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi bị kiểm tra, Kiệt đã xô ngã xe, lấy gói ma túy trong túi áo khoác ném vào một khu mộ gần đó.
Tổ công tác nhanh chóng khống chế Kiệt và kiểm tra khu vực xung quanh, phát hiện thu giữ trên 13 gam ma túy loại MDMA và ketamin.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối tượng Nguyễn Tuấn Kiệt để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sử dụng ma túy là một trong những tệ nạn đang được cả xã hội chung tay loại bỏ.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các đối tượng buôn bán sử dụng ma túy đã lén lút ngụy trang ma túy trong nhiều loại bánh kẹo hàng hóa.
Và mới đây nhất là đưa ma túy vào thuốc lá điện tử.
Thực tế cho thấy có khá nhiều trường hợp rơi vào tình trạng nguy kịch do hút thuốc lá điện tử có chứa ma túy đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác trước các loại ma túy mới được ngụy trang bằng nhiều sản phẩm khác nhau, nhất là thuốc lá điện tử đang được giới trẻ sử dụng.
Đây là một thiếu niên 16 tuổi ở thành phố Bắc Giang.
Chỉ vì thiếu hiểu biết và nghe theo lời dụ dỗ của bạn mà đã thử hút thuốc lá điện tử khiến bị sốc thuốc, gây co giật, bất tỉnh.
Là rồi bạn có cho cháu cái bót, xong về cháu hút, xong rồi cháu hút được hai hơi thì cháu bị sập. Sập thì lúc đấy cháu không biết gì cả.
Dậy, lúc dậy biết, lúc tỉnh một tiếng sau tỉnh thì em bảo là bị sốc, nôn hết.
Còn đây là một thiếu niên 16 tuổi trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, vừa bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, được ngụy trang trong thuốc lá điện tử trong tháng 4 vừa qua.
Cơ quan công an đã thu giữ một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy, 11 bóp thuốc lá điện tử và một số vật dụng phương tiện có liên quan.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy.
Kết quả giám định cho thấy có 10 pot thuốc lá điện tử đều có ma túy.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có tẩm chất ma túy, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người, tác động tiêu cực đến hệ thần kinh, hành vi tâm lý và gây nên tình trạng nghiện ma túy cho người dùng.
Với góc độ quản lý của gia đình và nhà trường, theo quan điểm của chúng tôi, đó là phải tạo cho các cháu cái khả năng miễn dịch. Ở đây đó là cái nhận thức về cái tác hại của ma túy và trong đó có cả các loại ma túy ngụy trang, ma túy mới.
Việc giáo dục tuyên truyền phải thực chất, thường xuyên để làm sao các cháu nhận thức chủ động, thậm chí là chủ động phát hiện để phối hợp với cơ quan công an đấu tranh triệt phá ngay.
Việc hút thuốc lá điện tử có chứa chất kích thích gây nên hậu quả như trên đang.
Là vấn đề báo động. Việc phòng ngừa.
Ngăn chặn tình trạng mua bán sử dụng thuốc lá.
Điện tử có chứa chất ma túy đang là.
Vấn đề cần phải hành động ngay lúc này.
Để bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân.
Nhất là các thanh thiếu niên hiện nay.
Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây và chương trình.
An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 3.
ba trăm sáu mươi năm trong dây lan